Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đã tổ chức cuộc họp dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo.
Để thảo luận cho ý kiến chỉ đạo xử lý các vụ án vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Từ sau phiên họp thứ 21 của Ban chỉ đạo đến nay, đồng thời xác định yêu cầu nhiệm vụ công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực trong thời gian tới.
Với tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ, từ đầu năm đến nay công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tiếp tục được quan tâm lãnh đạo chỉ đạo đẩy mạnh và có những chuyển biến mới trên nhiều lĩnh vực.
Cụ thể, các cơ quan tố tụng cả nước đã khởi tố điều tra 1.264 vụ, 2.038 bị can.
Truy tố 742 vụ, 1.594 bị can, xét xử sơ thẩm 737 vụ, 1.567 bị cáo về các tội tham nhũng.
Kinh tế chức vụ, trong đó khởi tố mới 125 vụ án, 259 bị can về tội tham nhũng.
Riêng các vụ án thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo đã khởi tố mới 4 vụ án, 23 bị can.
Khởi tố mấy 7 bị can trong 3 vụ án, khởi tố bổ sung tội danh 4 bị can trong 2 vụ án.
Kết thúc điều tra, điều tra bổ sung 5 vụ án, 134 bị can, truy tố 3 vụ án, 34 bị can.
Xét xử sơ thẩm 2 vụ án 14 bị cáo, xét xử phúc thẩm một vụ án 4 bị cáo. Trong.
Đó đã khởi tố điều tra nhiều vụ án lớn đặc biệt nghiêm trọng phức tạp như vụ án tham mô tài sản.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Học viện Quân y Bộ Quốc phòng.
Vụ án tham mô tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao và một số cơ quan liên quan.
Vụ án thao túng thị trường chứng khoán xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Đã khởi tố 8 cán bộ thuộc diện Trung ương quản lý, gồm một thứ trưởng, một nguyên thứ trưởng, một nguyên chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Sĩ quan cấp tướng trong lực lượng vũ trang.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã khẩn trương kiểm tra, phát hiện, xử lý kiến nghị.
Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư thi hành kỷ luật đối với 14 cán bộ thuộc diện Trung ương quản lý.
Công tác thu hồi tài sản thất thoát chiếm đoạt trong các vụ án tham nhũng kinh tế tiêu cực tiếp tục được quan tâm.
Từ đầu năm đến nay, các cơ quan tiến hành tố tụng đã tạm giữ, kê biên tài sản, phong tỏa tài khoản, ngăn chặn giao dịch tài sản.
Có giá trị trên 2.050 tỷ đồng và nhiều tài sản có giá trị khác.
Cơ quan thi hành dân sự đã thu hồi được gần 4.000 tỷ đồng.
Thường trực Ban chỉ đạo yêu cầu các cơ quan tiến hành tố tụng tăng cường phối hợp, tháo gỡ khó khăn, vướng mắc.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố xét xử các vụ án, xử lý các vụ việc thuộc Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Phấn đấu đến hết năm nay, kết thúc điều tra 19 vụ án, truy tố 21 vụ án, xét xử sơ thẩm 24 vụ án.
Xét xử phúc thẩm 6 vụ án và kết thúc xác minh xử lý 39 vụ việc theo kế hoạch của Ban chỉ đạo.
Nhất là tập trung điều tra xử lý nghiêm sai phạm liên quan đến các vụ án vụ việc rất nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội đặc biệt quan tâm.
Như vụ vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại công ty Việt Á.
Vụ án tham mô tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Học viện Quân y, Bộ Quốc phòng.
Vụ án tham mô tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Các vụ án vụ việc vi phạm pháp luật về đất đai, quản lý sử dụng tài sản nhà nước xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh Khánh Hòa, Bình Dương, Bình Thuận.
Vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, buôn lậu sản xuất, buôn bán hàng giả, in phát hành mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước xảy ra tại Đồng Nai và một số tỉnh thành phố. Cũng tại cuộc họp, Thường trực Ban Chỉ đạo yêu cầu khẩn trương đưa ra xét.
Hai vụ án trọng điểm trong quý 2 năm nay gồm vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh thành phố khác, Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế và một số địa phương liên quan.
Vụ án nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại một số đơn vị thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển và Bộ đội Biên phòng.
Thường trực Ban chỉ đạo thống nhất bổ sung một số vụ án vụ việc vào diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao và một số cơ quan liên quan.
Vụ án thao túng thị trường chứng khoán xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Vụ việc sai phạm liên quan đến dự án bất động sản tại số 33 Nguyễn Du, số 34, 36, 42 Chu Mạnh Trinh, tp Hồ Chí Minh.
Các vụ án buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới liên quan đến Nguyễn Thị Kim Hạnh và những cán bộ đảng viên.
Có hành vi tiêu cực liên quan đến vụ án đánh bạc và tổ chức đánh bạc xảy ra.